Lũ đã đi qua, nhưng những hình ảnh này vẫn còn ám ảnh trong tâm trí người dân vùng rốn lũ. Lúc đó thì tất cả các giáo viên đều lo lắng để lo cho học sinh, và tất cả học sinh ở bán trú thì tất cả các em đều hoảng sợ, vì đó là cái lũ lụt là diễn ra buổi đêm. Nó ngô hết bão đêm rồi, lũ quét rồi, cái bãi biển nữa, không có đất nữa. Lũ lụt, lụt hết nhà, nhà đồ đạc chỉ là mất hết, thiệt như thì không có chi, tiền không có, nhà cửa không có gì là.
Từ đầu năm đến nay, thiên tai đã làm 235 người chết và mất tích, thiệt hại hơn 37.600 tỷ đồng.
Chỉ tính riêng đợt mưa lũ trong 3.
Tháng cuối năm, tại các tỉnh miền Trung đã làm 111 người chết và mất tích, 121 người bị thương, hơn 300.000 ngôi nhà bị ngập và hư hại.
Hàng ngàn hecta hoa màu bị mất trắng, tổng thiệt hại ước tính trên 8.500 tỷ đồng.
Đây là đợt thiên tai nặng nề nhất trong 10 năm qua. Mọi người cứ nghĩ rằng là nếu như bão lụt thì nó chỉ ở đồng bằng, nhưng mà thực tế là ở miền núi nó nặng nề hơn nhiều. Vì là tôi đi thực tế tôi thấy rằng là.
Khi mà mưa lũ nó nhiều, nước nó mưa ngày nọ qua ngày kia thì là nước nó chảy không kịp, cho nên là nó cuốn trôi những cái tài sản của đồng bào dân tộc.
Cũng như là những cái người dân mà sống ven sông, ven suối.
Mà không đi thực tế thì chắc chắn là mọi người không thể cảm nhận được cái chuyện là nó thiệt hại như thế.
Nghe tin đồng bào miền Trung đang chịu ảnh hưởng nặng nề do lũ gây ra, vào dịp Tết đang đến gần, cuộc sống đồng bào gặp nhiều khó khăn.
Hội người Việt Chemnitz và vùng phụ cận tại Cộng hòa Liên bang Đức đã quyên góp được tổng số tiền là 462.432.000 đồng.
Họ đã trực tiếp đem đến trao tận tay cho người dân vùng lũ ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Mỗi suất quà cho một hộ dân trị giá 500.000 đồng.
Đây là lần đầu tiên họ đi thiện nguyện đến tận những bản làng xa xôi.
Chứng kiến những gian khổ mà đồng bào phải gánh chịu sau cơn lũ vừa qua.
Trường Trung học cơ sở xã Yên Tĩnh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Vào lúc 2 giờ sáng ngày 14 tháng 9, cơn lũ đột ngột ập đến cao 2,5 mét, nhấn chìm cơ sở vật chất và thiết bị giảng dạy.
Bốn tháng sau, mọi dấu vết như cơn lũ chỉ vừa mới đi qua.
cánh cổng trường
Trường cũng không còn nữa.
Tường bao quanh trường được chằng tạm bằng tre nứa.
Lớp học bị nứt, cửa hỏng.
Cánh cửa này không chen nổi gió lạnh tràn về.
Nhiều em học sinh phải nghỉ ốm.
Không có điện, lớp học bán trú buổi tối khó khăn hơn. Cho đến thời điểm này thì học sinh trong nhà trường cũng như là các thầy các cô là đang còn gặp phải một số cái khó khăn như là về cái cơ sở vật chất của nhà trường.
Các cái phòng học là bây giờ hiện tại là hệ thống điện trong phòng học là đã bị là hư hỏng hoàn toàn.
Cho nên là cái công tác học của các em vào buổi tối là đến nay là chưa thể triển khai được.
Ông Trương Ngọc Minh là Việt kiều ở thành phố Chemnitz, Cộng hòa Liên bang Đức.
Đại diện cho Hội người Việt Kiều đi trao tận tay những suất quà ý nghĩa cho đồng bào.
Trao đổi với thầy trò nhà trường, ông cảm phục nghị lực của thầy và trò.
Cố gắng đảm bảo chương trình học để tiến kịp với miền.
Xuôi, trong khi nơi đây còn nhiều khó khăn thiếu thốn. Bà con vùng sâu xa rất là khó khăn, gian khổ, nhất là cả các em học sinh ở trường học này, học nội trú mà đây trong hoàn cảnh bị lũ lụt, lũ cuốn trôi hết này, tất cả cơ sở vật chất tan hoang hết, hàng rào rồi là các trường lớp học.
Ngày Tết đang đến gần, món quà nhỏ của Hội Việt Kiều sẽ được nhà trường tu bổ lại cơ sở vật chất.
Sớm ổn định công việc học tập của nhà trường.
Ông Minh mong muốn sau chuyến đi này sẽ cố gắng kết nối học sinh người Việt ở Cộng hòa Liên bang Đức.
Với các em học sinh trường trung học cơ sở xã Yên Tĩnh để các em được giao lưu, giúp đỡ nhau trong học tập.
Ở bên đó chúng tôi vẫn giáo dục sinh hoạt và các cháu cũng vẫn hiểu được cuộc sống gian khổ của bà con ở Việt Nam.
Nhất là các bạn cùng trang lứa, các cháu có đợt tự nguyện vừa rồi, có cháu được tiền thưởng.
Các cháu cũng góp vào để hướng.
Về cái chương trình mà ủng hộ đồng bào lũ lụt, có các cháu tham gia một nhóm với nhau làm bánh và bán lại cho những người tham gia đêm gala từ thiện đó.
Cái tiền các cháu thu được cũng đóng góp cái số tiền mà chúng tôi đã mang về đợt này.
Thay mặt cho thầy cô và các em học sinh trường Trung học cơ sở Yên Tĩnh.
Chúng tôi rất cảm ơn tấm lòng của bà con Việt kiều đã san sẻ giúp đỡ nhà trường trong những lúc khó khăn hoạn nạn.
Và nhà trường hứa là sẽ sử dụng cái số tiền đó vào cái mục đích khắc phục.
Để đem lại công tác học tập cho nhà trường một cách ổn định nhất.
Trời đã sẩm tối, những người làm thiện nguyện vẫn cố gắng trao tận tay những món quà cứu giúp đồng bào.
Không để bỏ sót một trường hợp nào.
Hôm nay là có đoàn đến trao phần quà thì rất mừng và phấn khởi.
Được một phần quà thì cũng bớt đi một nỗi lo của gia đình.
Đoàn thiện nguyện đến với bà con.
Ở bốn tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Mỗi địa phương đều có những khó khăn riêng.
Nhưng có lẽ con đường đến với bản làng eo bù chút mút của đồng bào dân tộc Vân Kiều.
Ở nơi xa xôi nhất của huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Để lại nhiều kỷ niệm nhất với Hội Việt kiều xa xứ.
Đoàn của mình là đang đi trên con đường để gọi là 30 cây đường đất.
Mà tôi ở bên Đức về, nghĩa rằng là ở bên Đức thì tôi không thể tưởng tượng và ở.
Cũng không bao giờ có những cái con đường này dù là 5 mét hoặc là 10 mét.
Nhưng mà cái đường gọi là đường Trường Sơn của tỉnh Quảng Bình như thế này.
Thì lần đầu tiên là tôi được đi qua và tôi cảm thấy rằng là cái chặng đường nó quá là dài.
Có những cái vùng đồng bào dân tộc người ta sống ở trên vùng cao của huyện Lệ Thủy, Quảng Bình.
Mà đến bây giờ tôi mới thực tế trải nghiệm.
Quả thật là.
Chưa bao giờ được nhìn và cũng chưa bao giờ được thấy.
Cơn lũ vừa qua khiến đường bị sạt lở lầy lội.
Đoàn thiện nguyện phải đi xe chuyên dụng của các đồng chí đồn biên phòng Làng Ho.
Để đi qua những đoạn đường nguy hiểm nhất.
Đây là bản của đồng bào dân tộc nằm sát đường biên giới với Lào.
Bao nhiêu năm, cuộc sống của đồng bào chưa có nhiều đổi thay.
Lũ qua rồi, bà con chỉ biết dựa vào núi rừng sống qua ngày.
Cuộc sống trước mắt còn rất nhiều khó khăn.
Cả bản làng có 62 hộ dân.
Thu nhập trung bình là 8 triệu đồng một năm.
Tháng 7 năm 2015, bản Eo Bùi Chút Mút lần đầu tiên có điện lưới.
Do binh đoàn 15 của Bộ Quốc phòng hỗ trợ cho dân làng.
Thế nhưng, cơn lũ vừa qua đã cuốn trôi hoa màu, gia súc.
Cả mạng lưới điện bao nhiêu năm mới có được.
Cái cây cũng thiếu.
Chỉ có lợn không thiếu.
Lợn là tự nuôi.
Gà tự nuôi.
Thiếu vì không mất ruộng, không mất chi hết.
Hiện nay là cái tuyến đường là bị sạt lở cho nên là đi lại rất khó khăn.
Và cái tuyến điện trong cái dịp Tết này thì bà con ở đây là không có điện để sinh hoạt trong mấy ngày Tết.
Do đó thì chúng tôi cũng đã có kế hoạch đề nghị hỗ trợ về tiền.
Để bà con để mua sắm những cái dụng cụ, những cái đèn là.

Theo sự chỉ dẫn của các đồng chí đồn biên phòng Làng Ho.
Đoàn thiện nguyện đã đến tặng quà Tết cho những hoàn cảnh éo le như gia đình chị Hồ Thị Trinh.
Lũ cuốn trôi nương rẫy, chồng mất, căn nhà nhỏ ngày xưa có ba người chung vui hạnh phúc.
Thì nay chỉ còn người vợ trẻ và đứa con côi trong cái lán tuềnh toàng xiêu vẹo.
Tết này, hai mẹ con không có người đàn ông trụ đỡ, cũng không còn nhà.
Muốn có nhà cửa với có chồng con vợ ở một nhà cho vui Tết, ăn Tết năm mới.
Thiết bao cảm ơn Đảng, Nhà nước đang quan tâm, cho thì cho nhiều rồi nhưng mà cho bão lụt, còn Tết đây thì chưa. Nó có chỉ có ít có nhiều chứ cũng có cảm ơn Đảng, Nhà nước đó.
Cái sâu lắng nhất là đối với đồng bào dân tộc, bây giờ đến bây giờ người ta vẫn không có điện, chắc chắn là phải cả năm sau người ta mới làm lại được.
Đấy là cái cảm nhận của tôi để làm thế nào đấy để mình biết.
Và sang vừa là có thông tin cập nhật thì bà con cũng nắm được rằng là ở quê nhà có những cái hoàn cảnh, có những cái mảnh đời rất là éo le nó xảy ra.
Đấy, rồi chúng tôi cũng kêu gọi để bà con gọi là những cái.
Cơ hội mà đóng góp được thì chúng tôi gây quỹ.
Chuyến đi thiện nguyện này là cái Tết sớm đầu tiên của Hội Việt Kiều với bà con vùng sâu vùng xa.
Chút quà nhỏ mang ý nghĩa lớn, giúp bà con không còn thấy nhiều khó khăn trong ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Dù không có điện, mọi sinh hoạt diễn ra bên bếp lửa đầm ấm gắn bó.
Ngọn lửa truyền thống của dân tộc Vân Kiều vẫn cháy âm ỉ từ trong mưa bom bão đạn.
Và cả những khó khăn do thiên tai.
Lũ lụt. Bên bếp lửa, họ vẫn chuyển cho nhau bài ca ơn Đảng, ơn Bác.
Từ thế hệ trước đến thế hệ sau.